Thưa quý vị, trong phiên làm việc sáng nay, dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 14 về công tác nhân sự.
Quốc hội đã tiến hành bầu và thông qua nghị quyết bầu chủ nhiệm một số ủy ban của Quốc hội.
Theo đó, ông Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giữ chức vụ Tổng Thư ký Quốc hội.
Ông Nguyễn Đắc Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giữ chức vụ Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Ông Lê Quang Huy, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giữ chức vụ Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội khóa 14.
Ông Vũ Hải Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giữ chức vụ Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội.
Quốc hội cũng thông qua nghị quyết bầu ông Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, giữ chức vụ Tổng Kiểm toán Nhà nước nhiệm kỳ 2000.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trình Quốc hội phê chuẩn.
Việc miễn nhiệm một số phó thủ tướng chính phủ, một số bộ trưởng.
Và thành viên khác của chính phủ.
Theo đó, Quốc hội xem xét phê chuẩn miễn nhiệm Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Một số bộ trưởng và thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đã đặt nhiều kỳ vọng vào các thành viên mới của chính phủ.
Sẽ được Quốc hội bầu trong phiên làm việc ngày mai. Tôi thì tôi cũng rất là tin tưởng những các cái tư lệnh ngành mới mà được dự kiến ấy, thì đều là những người đã có những cái kinh nghiệm, đều là người có những cái hiểu biết trong những lĩnh vực đó.
Tôi cũng thấy một kỳ vọng hơn là những người đó là những người mà có cái tâm thế là lắng nghe.
Cái tâm thế học hỏi.
Nếu như có được cả hai yếu tố là kinh nghiệm tiên phong và cùng với những tâm thế học hỏi.
Thì chắc chắn là sẽ kế thừa tốt những cái thành quả của những người tiền nhiệm.
Và sẽ đề xuất, sẽ đưa ra được nhiều những các cái hành động mới hơn, táo bạo hơn và hiệu quả hơn.
Việc mà thành lập cái tổ công tác của Thủ tướng.
Kiểm tra ở các địa phương, các ngành xung quanh vấn đề cải cách thủ tục hành chính.
Để mà thúc đẩy cái môi trường hành chính lành mạnh.
Và xử lý điều hành cái công việc của chính phủ có hiệu quả hơn.
Điều mà tôi kỳ vọng nhiều nhất là tiếp tục thực hiện tốt cái vai trò tham mưu.
Và chỉ đạo xử lý cái việc cải cách thủ tục hành chính trong cả nước.
Chúng tôi kỳ vọng rằng là với các đại biểu thì bằng những cái lá phiếu của mình.
Sẽ sáng suốt để mà lựa.
Bầu ra những tư lệnh ngành mà có tâm và có tài, có năng lực.
Có trách nhiệm và quyết liệt trong công tác thực hiện nhiệm vụ.
Và đồng thời là phải trên cơ sở tận tâm tận lực vì cái lợi ích quốc gia dân tộc.
Mà đặc biệt là phải vì cái lợi ích của người dân, xem xét trực tiếp sâu sát.
Những các cái vấn đề nóng mà người dân đang quan tâm.
Để từ đó giải quyết rốt ráo những vấn đề chung của đất nước.
Cũng như là nguyện vọng chính đáng của người dân.
Theo chương trình làm việc ngày mai, Quốc hội sẽ bỏ phiếu và biểu quyết thông qua.
Nghị quyết phê chuẩn đề nghị về việc bổ nhiệm một số phó thủ tướng Chính phủ.
Một số bộ trưởng và thành viên khác của chính phủ.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Ba Đình.
Và công an phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Về công tác chuẩn bị triển khai xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Dự buổi làm việc có Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo công an một số đơn vị chức năng có liên quan.
Thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Công an năm thành phố trực thuộc Trung ương đã tiến hành họp bàn.
Ra 5 phường để xây dựng triển khai thực hiện mô hình điểm. Trong đó, Công an thành phố Hà Nội đã chọn Công an phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Để xây dựng thành công an phường kiểu mẫu của lực lượng công an thủ đô.
Phường Điện Biên có diện tích 1 km hai với hơn 8 nhân khẩu.
Là phường trọng điểm về bảo vệ an ninh chính trị.
Những năm qua, Công an phường Điện Biên đã triển khai tổ chức thực hiện tốt.
Các chủ trương, đường lối, mệnh lệnh chỉ đạo của Bộ Công an và Công an tp Hà Nội.
Làm tốt công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản.
Làm tốt công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Tham gia giữ gìn an ninh trật tự, chủ động phòng ngừa và tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Góp phần giữ vững trật tự, kỷ cương, an toàn xã hội.
Tại buổi làm việc, đại diện chính quyền và các đại biểu đã thống nhất về nhận thức.
Cần nhanh chóng xây dựng công an phường Điện Biên thực sự trở thành công an phường kiểu mẫu.
Của lực lượng công an thủ đô, đánh giá khái quát những tiềm lực khó khăn gặp phải.
Để góp phần xây dựng và triển khai thực hiện thắng lợi chủ trương xây dựng công an phường kiểu mẫu.
Từ đó làm động lực, bài học kinh nghiệm để nhân rộng mô hình.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương tinh thần chủ động.
Triển khai tích cực trên các mặt công tác của công an thủ đô nói chung.
Và công an quận Ba Đình, công an phường Điện Biên nói riêng.
Đồng chí Bộ trưởng cũng ghi nhận và cảm ơn các đồng chí lãnh đạo chính quyền các cấp của thủ đô Hà Nội.
Đã rất quan tâm, ủng hộ, chỉ đạo sát sao, góp phần xây dựng lực lượng công an thủ đô.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ từng bước hiện đại trong thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng cũng đặc biệt ghi nhận và biểu dương cách làm sáng tạo, hiệu quả.
Của công an phường Điện Biên và công an quận Ba Đình trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua đó khẳng định các địa bàn phường, xã làm tốt các mặt công tác.
Không để xảy ra các vụ án, điểm nóng về an ninh trật tự thì tình hình tội phạm trong cả nước chắc chắn sẽ được kéo giảm.
Đồng thời nhấn mạnh mục đích cao nhất của việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu.
Nhằm góp phần làm tốt hơn công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Lấy sự hài lòng của nhân dân là thước đo để người dân khi đến khu vực phải thực sự cảm thấy yên tâm.
Cảm nhận được sự bình yên, văn minh đô thị.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, sau khi triển khai thí điểm xây dựng mô hình công an phường kiểu mẫu.
Sẽ tiến tới xây dựng mô hình công an xã kiểu mẫu, sau đó tổng kết đánh giá nhân rộng ra toàn quốc.